Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật những tin tức về an ninh trật tự.
Và mở đầu bản tin là thông tin tại tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng của tỉnh vừa bắt giữ một người đàn ông mang quốc tịch Lào vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 32 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại khu vực cọc dấu 110.5 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hủy Moi, xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ một người đàn ông nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Đang tàng trữ 32 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Sompich, sinh năm 1989, trú tại bản Hủy Trả.
Cụm bản Xốp Hùn, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Các viên nén trên là ma túy tổng hợp do Sôm Bích nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông.
Ở tỉnh Phong Sa Lì, Lào mang sang Việt Nam giao cho một đối tượng không rõ danh tính.
Tại khu vực cọc dấu 110.5 thì được trả số tiền công là 10 triệu tiền kíp Lào.
Khi Sôm Bích vận chuyển đến địa điểm trên thì bị phát hiện và bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng mở rộng điều tra, hoàn tất hồ sơ khởi tố đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa ra.
Quyết định khởi tố và bắt tạm giam 6 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Hồng Nhung, Nguyễn Quốc Đạt, Kiên Thương, Võ Cao Tuấn, Nguyễn Tấn Vũ, Nguyễn Hoàng Phúc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Nhung khai nhận vào tháng 1 năm 2024.
Thông qua một người bạn, Nhung có cho anh Lưu Văn Hoàng Anh, chú tại xã Long Tiên, huyện Cai Lậy mượn 50 triệu đồng.
Đến hẹn không thấy Hoàng Anh trả tiền, Nhung đã nhờ nhóm đối tượng trên dùng dao tự chế.
Đến đe dọa vợ và con của Hoàng Anh, yêu cầu đối tượng phải trả tiền.
Thủ đoạn giả danh người có chức vụ quyền hạn để lừa đảo, nhất là giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát hay tòa án.
Vẫn tiếp tục xảy ra mặc dù các cơ quan chức năng đã nhiều lần tuyên truyền cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và qua vụ án được công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Khi bắt quả tang một nữ đối tượng đã lập tài khoản Facebook ảo mạo.
Danh là lãnh đạo nhà nước lừa chạy án, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của bị hại.
Chúng tôi tiếp tục giúp quý vị nâng cao tinh thần cảnh giác trước các thủ đoạn của loại tội phạm như thế này.
Đó là Nguyễn Thanh Hoài, 27 tuổi, trú tại phường Trường An, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo điều tra ban đầu, tháng 12 năm 2023, thông qua mối quan hệ xã hội, Hoài có quen biết một người dân ở xã Cư Diêm Mờ Nông, huyện Cư Mờ Ga.
Quá trình lân la làm quen, Hoài biết được người này có em trai đang bị công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Từ đó, Hoài đã nảy sinh ý định lừa chạy án để chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi, Hoài tự giới thiệu mình quen thân với một vị lãnh đạo cấp nhà nước có thể giúp chạy án, miễn truy cứu trách nhiệm hình sự cho bị can.
Sau đó, Hoài lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo và dùng hình của chính vị lãnh đạo nhà nước làm ảnh đại diện, rồi kết bạn, nhắn tin với người nhà bị can.
Sau một thời gian đóng giả nhiều vai, nhắn tin qua lại, Hoài đã lấy được lòng tin và yêu cầu người nhà bị can đưa tiền để lo chạy án.
Vì tin tưởng nên từ tháng 1 đến tháng 2 năm 2024, người nhà bị can đã 5 lần đưa tổng số tiền 145 triệu đồng cho Hoài.
Đến cuối tháng 2 năm 2024, Hoài tiếp tục yêu cầu người nhà bị can đưa thêm 60 triệu đồng.
Do nghi ngờ bị Hoài lừa nên sau đó người nhà đã đến công an huyện Cư Mờ Ga trình báo.
Vào cuộc xác minh nhanh bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cư Mờ Ga đã tổ chức lực lượng trinh sát.
Theo dõi và bắt quả tang Hoài khi đang nhận thêm 59 triệu đồng của người nhà bị can.
Bản thân tôi là không có nghề nghiệp ổn định, cho nên tôi đã sử dụng một số nick ảo, Zalo, Facebook ảo để mạo danh các cán bộ lãnh đạo của Đảng.
Để đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua người quen thì tôi biết em của anh Phú là đang bị bắt vì tội là cố ý gây thương tích ạ.
Cho nên tôi đưa ra cái thông tin gian dối là tôi có.
Người quen trong các vị lãnh đạo của Đảng nên tôi có thể chạy án được.
Tôi lừa đảo gia đình anh tổng số tiền là 204.
Triệu. Nhưng mà lần thứ sáu là khi tôi đang kiểm 59 triệu trên tay thì bị cơ quan chức năng bắt ạ.
Thì đối tượng này là có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Và lợi dụng mạng xã hội và đóng nhiều vai để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì sau khi tiếp nhận nguồn tin tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức bắt quả tang trong quá trình đối tượng.
Đang nhận 59 triệu đồng, đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Không để ảnh hưởng đến uy tín của lãnh đạo cấp cao cũng như cơ quan tổ chức.
Qua việc này thì chúng tôi khuyến cáo người dân không nhẹ dạ cả tin nghe theo các đối tượng lừa đảo.
Đặc biệt là dùng mạng xã hội đưa thông tin gian dối không có thật để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và chúng tôi khuyến cáo người nhà các bị can trong các vụ án mà đang bị điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật thì không vì thiếu hiểu biết để bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Cư Mờ Ga đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý Nguyễn Thanh Hoài theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng thực hiện vụ trộm cả đàn bò tại xã Hải Dương, thành phố Huế.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với công an tp Huế và các đơn vị nghiệp vụ.
Nhanh chóng bắt giữ.
Đó là Ngô Phước sinh năm 1996, hiện trú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Trước đó vào đêm ngày 29 tháng 1, Phước thuê một chiếc xe máy từ thành phố Huế.
Đi đến chuồng nuôi bò của một người dân ở cạnh trạm y tế xã Hải Dương, tp Huế.
Tại đây, Phước cất giấu xe máy ở bụi cây rồi vào chuồng lùa 12 con bò ra ngoài.
Dẫn lên thả rông tại một mảnh đất trống ở đường tỉnh lộ 10, thôn Chiết Bi, phường Phú Thượng, tp Huế.
Chăm cho bò ăn cỏ để bán dần.
Đến sáng ngày.
Mùng 2 tháng 3.
Phước đã bán được một con bò cho một lò mổ tại thôn Lại Thế, phường Phú Thượng với giá là 10 triệu đồng.
Khi đang lùa đàn bò đi ăn thì Phước bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ cùng với tang vật là 11 con bò.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phước khai nhận do nợ nần túng quẫn.
Nên đã nghĩ ra việc trộm cắp đàn bò để bán kiếm tiền tiêu xài và trả nợ cá nhân.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đang xác minh để xử lý một chiếc xe khách vượt đèn đỏ.
Và va vào ô tô tập lái vượt trên đường cấm vượt.
Những ngày gần đây thì trên mạng xã hội xuất hiện một clip ghi lại cảnh chiếc xe khách chưa rõ biển số.
Đã ngang nhiên vượt đèn đỏ tại đường Phan Bội Châu giao nhau với đường tránh Tây, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo clip thì vụ việc xảy ra vào 20 h 26 phút ngày 29 tháng 2.
Vào thời điểm trên, đèn đỏ còn hơn 20 giây.
Nhưng chiếc xe khách vô tư rẽ trái để quay đầu.
Đến ngày 2 tháng 3, trên mạng xã hội lại xuất hiện một clip khác dài 55 giây.
Ghi lại cảnh chiếc xe ô tô gắn chữ tập lái liên tục vượt ẩu trên quốc lộ 26.
Đoạn qua địa phận huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Theo chiếc clip này thì ô tô mang biển kiểm soát 47A26114 vừa cố vượt sang bên phải lề đường một đoạn dài.
Để qua mặt xe khác nhưng không được.
Sau đó ô tô này liền bật xin nhang rẽ trái.
Cán qua vạch liền là vạch cấm vượt để vượt lên.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đang chỉ đạo các đội phụ trách tuần tra kiểm soát giao thông.
Ở hai tuyến đường trên xác minh làm rõ để xử lý tài xế theo đúng quy định.
Theo báo cáo của lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sơn La.
Trong đợt cao điểm ra quân trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 4.500 tài xế vi phạm.
Phạt tiền hơn 13,4 tỷ đồng.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 27 tháng 2 năm 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sơn La đã phát hiện lập biên bản 4.529 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 13 tỷ 447 triệu đồng, tước 927 giấy phép lái xe.
Tạm giữ 2.568 phương tiện, tăng 426 trường hợp, tăng trên 4,4 tỷ đồng so với cùng kỳ năm ngoái.
Riêng lỗi vi phạm nồng độ cồn đã xử lý 2.373.
Trường hợp, phạt tiền trên 9,3 tỷ đồng.
Vi phạm tốc độ 903 trường hợp, phạt tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Vi phạm quá tải quá khổ 257 trường hợp, phạt tiền 839 triệu đồng.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục ra quân.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Không có vùng cấm, không ngoại lệ.
Xử lý triệt để vi phạm về nồng độ cồn và kiềm chế tai nạn giao thông.
Xây dựng nếp sống văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.